Để ngăn chặn tình trạng nhồi nhét khách, bảo đảm an toàn giao thông cho hành khách trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Những ngày qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã huy động lực lượng phương tiện, đồng loạt ra quân lập chốt chặn.
Xử lý nghiêm các lái xe chở người quá quy định trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn tỉnh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay rơi vào những ngày cuối tuần.
Theo dự báo, lượng người từ các tỉnh phía Bắc vào Nam rất lớn nên có thể xảy ra tình trạng xe khách chở người quá số lượng quy định.
Để ngăn chặn tình trạng này, những ngày qua, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã mở đợt ra quân tổng kiểm tra.
Phát hiện và xử lý kịp thời những phương tiện chở khách quá quy định và vi phạm các quy định về vận tải.
Khi tôi nhận xe khách Sơn Tùng thì tôi luôn luôn chạy đúng tốc độ và chạy chở đúng số lượng khách, không dám chở dư.
Và khi qua địa phận Quảng Nam thì cũng có mấy anh công an nhắc nhở, tôi cũng tuân thủ theo pháp luật.
Đi trên đường đi là mấy anh cảnh sát giao thông làm việc cũng đúng đó.
Thứ nhất là ngăn chặn mấy anh xe không giảm bớt tốc độ.
Thứ hai là không chở thừa khách trên xe để cho đoàn người ta đi.
Ví dụ xe như cụ thể như xe tôi là xe hợp đồng là không được chở một người nào hết.
Còn anh làm như ba xe khách anh không cho chở quá tải là tôi thấy quá tốt.
Để bảo đảm an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã bố trí nhiều tổ kiểm tra trên tuyến quốc lộ 1A và các tuyến đường qua địa bàn tỉnh.
Đối với những trường hợp vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông kiên quyết xử lý đúng quy định của pháp luật.
Đồng thời tạo điều kiện cho nhà xe và hành khách đi lại thuận lợi.
Trong cái đợt này, chúng tôi sẽ tập trung kiểm tra, xử lý các hành vi vi phạm của xe ô tô khách.
Về các lỗi là chở quá số người, không có tuyến, không có hợp đồng, vi phạm các vấn đề về quy định về vận tải hành khách.
Cùng với đó thì chúng tôi, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh sẽ tăng cường lực lượng hỗ trợ với công an các địa phương trọng điểm.
Để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở những địa bàn trọng điểm.
Theo kế hoạch, đợt kiểm tra cao điểm của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam.
sẽ kéo dài đến trung tuần tháng chín năm hai nghìn hai mươi